Ngày đầu tiên của năm đầu tiên áp dụng hình thức xác nhận nhập học trực tuyến.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết đã có 22.055 hồ sơ xác nhận trực tuyến thành công.
Từ giờ ngày 20 tháng 6, Hà Nội bắt đầu cho học sinh xác nhận nhập học trực tuyến vào các trường trung học phổ thông.
Hình thức xác nhận nhập học trực tuyến của Hà Nội giúp cho học sinh yên tâm lựa chọn nhập học vào trường trúng tuyển mà không mất công đi lại.
Hệ thống trực tuyến xác nhận đã có 50.219 hồ sơ xác nhận nhập học, chiếm bảy mươi bảy.
Trong đó có 22.055 hồ sơ xác nhận trực tuyến thành công, đạt ba mươi bốn.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội lưu ý, hệ thống được vận hành cả ngày và đêm.
Do đó, cha mẹ học sinh có thể truy cập để xác nhận nhập học cho học sinh bắt đầu từ thời điểm 20 tháng 6 đến 24 giờ ngày hôm nay 22 tháng 6.